Thành phố mắc Covid-19, trong đó hơn 300.000 người xuất viện. Những người từng nằm viện hầu hết là bệnh nhân từ mức độ trung bình đến nặng, nguy kịch, đặt ra nhiều nhu cầu chăm sóc sức khỏe hậu Covid.
Bác sĩ Vinh nói di chứng hậu Covid-19 thực sự là mối lo lớn. Nếu bệnh nhân đến viện muộn, phổi không hồi phục thì nguy cơ phải phụ thuộc vào máy tạo oxy suốt đời.
Các bác sĩ khuyến cáo tất cả người bệnh COVID-19 cần tái khám sớm sau khi xuất viện để được xét nghiệm, đánh giá tổng quát thể trạng.
Từ đó phát hiện và điều trị kịp thời các di chứng, sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Nhất là những F từng phải thở máy, thở oxy, nằm phòng hồi sức tích cực ICU, một tháng sau khi xuất viện phải đi tái khám.
Những người bệnh nhẹ trong giai đoạn dương tính, sau khi khỏi bệnh một tháng vẫn còn các triệu chứng như khó thở, mệt mỏi, nhức đầu.
Mất khứu giác, vị giác, rụng tóc, tiêu chảy v v hay cơ thể có dấu hiệu khác thường thì nên đi khám để phát hiện sớm.
Nếu sau 3 tháng vẫn còn triệu chứng, người này bắt buộc tái khám.
Di chứng hậu Covid-19 được xác định là một trong những vấn đề trọng.
Tâm của y tế tp hcm trong năm 2022, khi mà hơn nửa triệu người dân mắc covid mười chín.
Chiếm khoảng 5 dân số, để chăm sóc toàn diện sức khỏe thể chất, tinh thần và xã hội cho người bệnh.
Sở Y tế sẽ triển khai hai chiến lược, gồm tiếp cận và can thiệp sớm.
Mô hình quản lý chăm sóc sức khỏe hậu Covid-19 của thành phố cũng thực hiện theo tháp ba tầng.
Trong đó tầng 1 là cấp y tế cơ sở, tiếp nhận bệnh nhân nhẹ, tầng 2 là bệnh viện tuyến quận huyện.
Chăm sóc người bệnh mức độ trung bình. Tầng 3 là bệnh viện chuyên khoa sâu và đa khoa tuyến cuối.
Tiếp nhận bệnh viện nặng, nguy kịch.
2 tầng đầu tập trung mục tiêu chẩn đoán sớm, điều trị kịp thời từ sớm, hạn chế nguy cơ chuyển nặng.
Trong vài tuần, Omicron xâm nhập vào một số quốc gia trở thành chủng vi khuẩn thống trị nhất cho đến nay.
Biến thể Omicron có tỷ lệ lây nhiễm cao, tuy nhiên các nghiên cứu sơ bộ chỉ ra biến thể mới này khá nhẹ.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC, các triệu chứng phổ biến của người mắc Omicron là.
Sốt nhẹ, ngứa cổ, ho nghẹt mũi và chảy nước mũi, đau cơ thể, đổ mồ hôi ban đêm, mệt mỏi, nôn mửa và chán ăn.
Hầu hết triệu chứng giống như cảm lạnh nên nhiều người cho rằng biến thể mới không nguy hiểm, chỉ như cảm cúm thông thường.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo không nên coi nhẹ biến thể này.
Omicron không phải là bệnh cảm cúm thông thường.
Nhà dịch tễ học của WHO, tiến sĩ Maria Van Kerkhove cho biết.
Dù một số báo cáo cho thấy số lượng người nhiễm Omicron nhập viện thấp hơn so với Delta.
Nhưng vẫn còn quá nhiều người bị nhiễm bệnh, phải nằm trong bệnh viện và tử vong vì chủng mới.
Bên cạnh việc quan tâm tới các triệu chứng khi mắc Omicron, mọi người cũng không lo ngại những di chứng mà chúng để lại.
Các chuyên gia cũng như là người bệnh đều muốn tìm kiếm câu trả lời cho vấn đề này.
Một số báo cáo từ Nam Phi, Mỹ và Anh cho thấy Omicron gây ra các bệnh nhẹ và tỷ lệ nhập viện thấp hơn.
Nhưng không thể loại bỏ khả năng di chứng hậu Covid-19 sẽ diễn ra.
Covid-19 kéo dài hoặc hội chứng hậu Covid-19 là tình trạng một người có các triệu chứng như khi nhiễm virus.
Dù đã khỏi bệnh và xét nghiệm âm tính từ 4 tuần trở lên.
Trước đó, các chuyên gia cho rằng COVID-19 kéo dài xảy ra ở những bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 nặng.
Điều này dẫn đến tổn thương nội tạng hoặc mọi người tiếp tục trải qua các triệu chứng kéo dài.
Mà không có bất kỳ tổn thương nào ở các bộ phận khác của cơ thể.
CDC tuyên bố, ngay cả những người không có triệu chứng cũng có thể mắc các tình trạng hậu COVID-19.
Các chuyên gia giải thích những tình trạng này có thể biểu hiện dưới các dạng khác nhau.
Với các vấn đề liên quan tới sức khỏe trong những khoảng thời gian khác nhau.
Thông thường bệnh nhân COVID-19 không có triệu chứng hoặc bị bệnh nhẹ đến trung bình.
Các triệu chứng có xu hướng giảm dần trong vòng 2 đến 3 tuần sau khi khởi phát.
Tuy nhiên, một số vẫn tiếp tục gặp phải vấn đề kéo dài hơn 4 tuần hoặc nhiều hơn nữa.
Ngay cả sau khi xét nghiệm âm tính với virus, các triệu chứng phổ biến có thể tồn tại trong thời gian dài.
Là khó thở, mệt mỏi, khó tập trung, mất ngủ và sương mù não.
Một số người gặp phải những thay đổi hoặc mất hoàn toàn khứu giác và vị giác.
Các chuyên gia tin rằng vaccine COVID-19 sẽ hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và nhập viện.
Nhưng không liên quan đến việc giảm thiểu nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19.
Dù vậy, việc tiêm ngừa vaccine sẽ làm nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19 bằng cách giảm nguy cơ nhiễm virus ngay từ đầu.
Nếu từng mắc COVID-19 và xét nghiệm âm tính với virus.
Mọi người không nên mất cảnh giác và bỏ qua việc chăm sóc sức khỏe.
Theo các chuyên gia, điều này chỉ có nghĩa là họ mới thắng một nửa trận chiến.
Giai đoạn hồi phục là rất quan trọng và bất kể ai cũng cần chú ý.
Từ thói quen ăn uống lành mạnh đến các bài tập nhẹ nhàng, đơn giản.
Đều đóng vai trò rất quan trọng, uống nhiều nước và ăn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng.
Giúp cung cấp năng lượng dồi dào, tiếp tục theo dõi các triệu chứng của bản thân.
Và liên hệ với các y bác sĩ ngay khi thấy không khỏe các bạn nha.
Các nhà khoa học thuộc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh tỉnh Giang Tô.
Nhà dịch tễ học và virus học hàng đầu Trung Quốc Chen Wei và nhân viên của công ty.
CanSino Biologics đã tiến hành nghiên cứu trên 420 người đã tiêm hai liều Sinovac.
Kết quả cho thấy những người dùng liều tăng cường bằng vaccine dạng hít của CanSino.
Có phản ứng kháng thể trung hòa mạnh hơn 7 đến 11 lần so với những người tiêm mũi thứ ba Sinovac.
Khi so sánh với mũi ba Sinovac về phản ứng trước Delta.
Vaccine dạng hít của CanSino có khả năng trung hòa chéo cao hơn từ 18 đến 24 lần.
Sau 28 ngày sử dụng như liều tăng cường.
Nghiên cứu cũng chỉ ra ở những người dùng vaccine dạng hít CanSino làm liều tăng cường.
Có ít trường hợp phản ứng bất lợi như mệt mỏi, đau đầu, sốt, khô miệng hoặc sưng cổ họng.
Kết quả nghiên cứu được đăng trên nền tảng Preprint with The Lancet tuần trước nhưng chưa được bình duyệt.
CanSino, công ty có trụ sở ở Thiên Tân, Trung Quốc cho biết.
Dạng hít là phương pháp không xâm lấn và dễ dàng sử dụng với mục tiêu cung cấp bảo vệ nhanh chóng.
Thường xuyên và quy mô lớn. Đây là vaccine sử dụng công nghệ vector, trong khi Sinovac là vaccine bất hoạt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khuyến nghị các quốc gia dùng vaccine bất hoạt để tiêm liều đầu tiên.
Nên sử dụng vaccine mRNA hoặc vector để tiêm liều thứ hai hay liều tăng cường nhằm bảo vệ tốt hơn.
Tuy nhiên, vaccine CanSino sẽ cần trải qua các thử nghiệm lâm sàng trước khi được phê duyệt.
Một thử nghiệm lâm sàng ở người với.
13 người đã tham gia đăng ký trên cơ sở dữ liệu.
Clinical Trials tháng trước. Thử nghiệm nhằm đánh giá hiệu quả của vaccine dạng hít.
Và nghiên cứu chính thức dự kiến hoàn thành vào tháng 4.
Cho đến nay, không thể biết chính xác thời điểm tăng cường vaccine phòng COVID-19 có hiệu lực hoàn toàn.
Các chuyên gia cho hay không chắc chắn bạn sẽ được bảo vệ thêm ngày sau khi tiêm liều tăng cường.
Bởi thông thường cần mất vài ngày hoặc vài tuần để các tế bào nhớ.
Tạo ra nhiều kháng thể hơn.
Tuy nhiên, có thể giữa tuần đầu tiên và tuần thứ hai.
Cơ thể bắt đầu có sự gia tăng đáng kể khả năng bảo vệ của mũi tiêm tăng cường.
Tiến sĩ Amesh A. Adalja, Trung tâm An ninh Y tế John Hopkins, đồng ý rằng.
Hầu hết mọi người sẽ có một tác động tích cực từ mũi tiêm tăng cường trong vòng một tuần.
Nhưng hiệu quả đầy đủ sẽ xuất hiện sau 2 tuần.
Theo dõi những người tham gia thử nghiệm vaccine Pfizer trong 100 ngày sau khi tiêm vaccine cho thấy.
Tác dụng tích cực của tiêm tăng cường có thể bắt đầu ngay sau 7 ngày.
Trong thử nghiệm, tỷ lệ những người được tiêm mũi Pfizer tăng cường mắc COVID-19.
Có triệu chứng thấp hơn nhiều trong thời gian từ một tuần cho đến 2 tháng sau khi tiêm mũi tăng cường.
So với những người chỉ tiêm mũi tăng cường giả dược.
Kết quả có thể tương tự với mũi tiêm Moderna tăng cường.
Đối với vaccine Johnson Johnson, các nhà nghiên cứu cho hay khi tiêm nhắc lại.
Vào thời điểm 6 tháng sau mũi tiêm duy nhất, mức độ kháng thể tăng gấp 9 lần một tuần sau đó.
Các mức kháng thể đó tiếp tục tăng lên cao gấp 12 lần sau một tháng tiêm nhắc lại.
Theo những nghiên cứu hiện có, nếu dùng vaccine Pfizer để tiêm mũi 3 sau khi đã tiêm mũi 2 AstraZeneca.
Có lẽ tác dụng phụ sẽ nặng hơn một chút nhưng không đáng lo ngại.
Hơn nữa, lợi ích của mũi tăng cường là rất lớn khi tăng mạnh khả năng bảo vệ trước COVID-19.
Nghiên cứu của Đại học Oxford cho thấy trong số những người được tiêm mũi 1 là AstraZeneca, mũi 2 là Pfizer.
Có khoảng 78% bị mệt mỏi so với 53% số người tiêm đủ hai mũi Pfizer.
Trong khi đó, khoảng 65% những người tham gia nghiên cứu bị đau đầu khi tiêm trộn AstraZeneca với Pfizer.
Những triệu chứng khác như là đau khớp, sốt và đau nhức cơ cũng có tỷ lệ tương tự.
Nhìn chung, tác dụng phụ không kéo dài, thông thường chỉ trong khoảng 2 ngày.
Nghiên cứu trên không xét đến tác động của mũi ba, tức là mũi vaccine tăng cường.
Tuy nhiên, nó cũng cho thấy nếu sử dụng cùng loại vaccine để chích mũi ba.
Tác dụng phụ có thể ít hơn so với đổi sang vaccine khác nếu hai loại này khác công nghệ.
Dù có thể có tác dụng phụ, lợi ích của việc tiêm mũi ba là có thật.
Một nghiên cứu của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA được công bố gần đây cho thấy rằng.
Tuần sau khi tiêm liều tăng cường của Pfizer, khả năng bảo vệ khỏi nhiễm bệnh là 90.
Ở những người đã tiêm AstraZeneca trước đó và 94% đối với Pfizer.
Dù chưa có dữ liệu về khả năng bảo vệ chống nhập viện.
Hay là tử vong sau mũi ba, giáo sư Wei Shan Lim thuộc Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng và miễn dịch Anh cho rằng.
Tỷ lệ nhiễm này có lẽ còn cao hơn 93.
Nhìn chung, những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm ba mũi là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Tuy nhiên, hầu hết các biểu hiện này đều nhẹ hoặc trung bình.
Một số người còn gặp phải các triệu chứng như là tiêu chảy, nôn mửa, đau cơ và khớp.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Ngoài ra, một số người tiêm liều 3 báo triệu chứng nổi hạch dưới nách.
Nhưng đây là biểu hiện không đáng lo ngại vì nổi hạch là dấu hiệu bình thường cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ trước virus corona.
Tuy nhiên, những người không cảm thấy triệu chứng gì sau khi tiêm cũng không cần phải lo lắng.
Trang tin NPR dẫn lời giáo sư dịch tễ học Charles Baker nói rằng nếu không thấy tác dụng phụ gì.
Thì cũng không có nghĩa là vaccine không hiệu quả, mà chỉ là phản ứng trong cơ thể của bạn không thể hiện ra ngoài mà thôi.
Cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Có lẽ thế giới đang chứng kiến cơn tàn phá của dịch bệnh.
Đây là cơn đại dịch khủng khiếp nhất, khiến những người đang sống phải dè chừng và tôn trọng tự nhiên hơn.
Những tưởng tiêm vaccine là có thể an toàn.
Tuy nhiên mới đây, lãnh đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Cụ thể, Tổng giám đốc điều hành hãng dược Moderna Stephanie Bancel đã đánh giá vaccine ngừa COVID-19 có khả năng không hiệu quả.
Đối với biến thể Omicron như những biến thể khác.
Trả lời phỏng vấn tờ The Financial Times vào ngày 30 tháng 11.
Lãnh đạo hãng dược Mỹ Moderna nhận định mức độ hiệu quả của vaccine đối với biến thể Omicron khó đạt mức độ như với biến thể Delta.
Ông Bansal nói.
Tôi cho rằng độ hiệu quả sẽ giảm mạnh, tôi chỉ không biết là bao nhiêu vì chúng ta cần chờ dữ liệu, nhưng toàn bộ các nhà khoa học tôi đã liên lạc đều đánh giá rằng chuyện này sẽ không tốt đẹp.
Ông Bansal lặp lại.
Những nhận định khác cho rằng.
Số lượng đột biến cao ở vị trí protein gai của virus, bộ phận giúp virus bám vào tế bào để gây lây nhiễm, có thể giúp virus có khả năng kháng vaccine và cần chỉnh sửa các vaccine hiện có.
Những bình luận của ông Bansal đã khiến thị trường tài chính bị ảnh hưởng trước lo ngại những tác động của virus có thể khiến đại dịch kéo dài.
Trước đó, vị lãnh đạo của Moderna ước tính có thể mất vài tháng mới có thể phát triển vaccine hiệu nghiệm trước biến thể Omicron.
Chủ tịch Albert Bourla của hãng Pfizer vào ngày 29 tháng 11 cũng cho rằng vaccine hiện nay có thể giảm hiệu quả đối với biến thể Omicron.
Theo CNBC, mặt khác, ông khẳng định tự tin rằng thuốc trị COVID-19 của Pfizer có tên là Paxlovid sẽ hiệu quả trước biến thể này.
Tin tốt là khi nói về liệu pháp điều trị của chúng tôi, nó được thiết kế với thực tế được dự báo là hầu hết những đột biến xuất hiện tại phần gai.
pfizer đã nộp đơn xin phép cơ quan quản lý dược phẩm mỹ cấp phép sử dụng khẩn cấp cho paslovic
Công ty công bố kết quả thử nghiệm lâm sàng đối với người trưởng thành cho thấy thuốc này giúp giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong đến 89% khi được uống kết hợp với một loại thuốc HIV trong 3.